Tưởng, đạo đức, lối sống, kỹ năng sống, ứng xử văn hóa cho học sinh, sinh viên. Chào đón năm học mới 2018-2019, thuận lợi luôn đan xen với khó khăn, thách thức.
Ngành giáo dục cần phát huy những kết quả đã đạt được, tiếp tục triển khai đồng bộ các nhiệm vụ giải pháp đổi mới căn bản.
Toàn diện giáo dục và đào tạo, đáp ứng tốt nhất yêu cầu đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế của đất nước.
Năm học 2018-2019, áp lực từ cơ sở vật chất và đội ngũ là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Bộ Giáo dục Đào tạo, tại 43 tỉnh thành hiện thiếu gần 76.000 giáo viên.
Trong đó, bậc mầm non có số lượng thiếu lớn nhất là 43.700 giáo viên, tiểu học thiếu gần 19.000 giáo viên.
Riêng bậc trung học cơ sở và trung học phổ thông có tình trạng thừa thiếu cục bộ.
Trong khi đó ở các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng.
Sự gia tăng dân số đã tạo nên áp lực về trường lớp, số học sinh, lớp tăng cao so với quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Năm học mới đến, thế nhưng ở những vùng mưa lũ đã và đang diễn ra, thầy cô và học sinh đang phải chống chọi với rất nhiều khó khăn.
Khai trường trong bùn đất là tiêu đề bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Trước ngày khai giảng, ở Nghệ An có 11 trường bị đổ sập hoàn toàn, hàng chục trường còn ngập trong bùn.
Tình trạng tương tự cũng diễn ra ở Thanh Hóa, Sơn La và cả đồng bằng sông Cửu Long.
Hôm nay có nhiều trường phải lùi ngày khai giảng, nhiều học sinh không được đến trường, nhiều em phải di chuyển sang nơi khác.
Khó khăn chồng chất khó khăn.
Nhưng dù có lo âu đến đâu, khó khăn đến mấy thì thầy cô giáo, học trò và xã hội cũng phải nắm tay nhau nỗ lực khắc phục để bước tới.
Còn trên trang nhất, trang 3 báo Lao động số ra hôm nay có bài viết.
Đề xuất điều chỉnh quy hoạch hệ thống cao tốc đến sau năm 2030.
Đổi 1,3 triệu tỷ đồng để có 7.000 km cao tốc.
Ngày 4 tháng 9, Bộ Giao thông Vận tải tiến hành họp rà soát xem xét điều chỉnh quy hoạch mạng đường cao tốc Việt Nam đến năm 2030.
Định hướng đến năm hai nghìn.
Trong đó, đơn vị tư vấn đề xuất nới quy hoạch từ nay đến năm 2030 thêm 645 km cao tốc.
Nhưng lại xin giảm 594 km thực hiện từ nay tới năm 2030.
Đáng chú ý, theo quy hoạch mới, tổng số tiền đầu tư cho khoảng 7.000 km cao tốc trên cả nước sẽ phải tiêu tới 1,3 triệu tỷ đồng.
Đánh giá về đề xuất này, nhiều chuyên gia cho rằng cần phải xem xét kỹ lưỡng.
Làm rõ tác động để tránh tiền lệ xấu nhiệm kỳ trước đánh nhiệm kỳ sau.
Khi mà tại một số địa phương.
Quy hoạch thực hiện rồi lãnh đạo nhiệm kỳ sau lại đòi sửa lại.
Làm kéo dài thời gian triển khai.
Buộc dự án phải đánh giá, cập nhật lại tất cả các yếu tố.
Từ khối lượng triển khai, kinh phí tới đánh giá tác động.
Báo Công Thương có bài viết đáng chú ý, nhiều mối lo từ tàu 67.
Nhiều năm qua, Nghị định 67 của Chính phủ về việc vay vốn và đóng mới tàu cá phục vụ đánh bắt hải sản.
Tăng mức thu nhập và cải thiện nâng cao đời sống của người dân của hai tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị.
Vẫn còn nhiều bất cập, không ít tàu đánh bắt mang lại lợi nhuận chưa cao.
Nợ đọng tiền ngân hàng quá lớn, không có khả năng trả.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đọc trên trang 4 và trang 5 báo Công Thương.
Lệ phí trước bạ ô tô bán tải sẽ tăng là nhan đề bài viết trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Tại dự thảo sửa đổi, bổ sung Nghị định 140/2016 của Chính phủ về lệ phí trước bạ.
Bộ Tài chính đề xuất mức thu lệ phí trước bạ lần đầu đối với xe ô tô pick-up.
chở hàng và ô tô tải dạng xe van.
Có khối lượng chuyên chở cho phép dưới 1.500 kg và có từ 5 chỗ ngồi trở xuống.
Bằng 60% mức thu lệ phí trước bạ lần đầu đối với ô tô con.
Mức thu lệ phí trước bạ lần thứ hai trở đi là 2%.
Theo nhiều chuyên gia, từ vài năm trở lại đây,
Người tiêu dùng trông đợi thuế nhập khẩu giảm sẽ khiến giá xe giảm.
Nhưng nay, áp lệ phí trước bạ tăng lên nhiều lần thì việc giảm thuế không còn giá trị.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.